Sáng nay ngày 21 tháng 3, tại khu vực phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Sơn La.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đó là Lò Văn Yên, chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 50 túi ni lông bên trong có chứa hơn 9 viên ma túy tổng hợp.
Và một xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Yên bước đầu khai nhận được một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại khu vực biên giới thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Sông Mã ra thành phố Sơn La.
Với tiền công 30 triệu đồng, đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.